Toàn thế giới ghi nhận hơn 24 triệu ca nhiễm COVID-19, trong đó có hơn 822.000 ca tử vong và 16.500 ca bình phục.
Theo báo cáo về tình hình dịch bệnh của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, số ca nhiễm và tử vong do dịch bệnh đều có xu hướng tăng chậm lại ở hầu hết các khu vực.
Trong 24 giờ qua, Ấn Độ ghi nhận số ca nhiễm mới cao nhất thế giới với hơn 66.000 ca, nâng tổng số ca nhiễm ở nước này lên hơn 3 triệu ca.
Đứng đầu về tổng số ca nhiễm và tử vong vẫn là Mỹ với gần 6 triệu ca, tiếp theo đó là Brazil với hơn 3 triệu ca.
Trong 24 giờ qua, số ca tử vong tại cả ba nước này đều trên con số 1.000 ca.
Those numbers capped off a week where data showed the virus continued to spread unabated. Philippines và Indonesia tiếp tục là điểm nóng của dịch bệnh COVID-19 tại châu Á với số ca nhiễm mới trong 24 giờ qua, lần lượt là 2.965 ca và 2.447 ca. The United States has at least 5.4 million confirmed cases in total of the novel coronavirus, the
Trong khi đó, Trung Quốc đại lục không ghi nhận số ca nhiễm mới nào trong cộng đồng. Toàn bộ 15 ca dương tính với SARS-CoV-2 đều là trường hợp nhập cảnh.
Tại châu Âu, Pháp và Nga trong 24 giờ qua cũng ghi nhận số ca nhiễm mới trong khoảng từ 3.000 đến 4.000 ca.
Tại Trung Đông, Iraq ghi nhận thêm 3.962 ca mới, tăng hơn 300 ca so với ngày trước đó.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết dịch bệnh COVID-19 tại châu Phi có thể đã qua giai đoạn đỉnh điểm sau khi ghi nhận số ca nhiễm mới liên tục giảm trong nhiều ngày qua.
Tuy nhiên, WHO cảnh báo các nước ở trong tất cả châu lục không được chủ quan trước nguy cơ làn sóng dịch bệnh thứ hai.